Hội nhập quốc tế có ý nghĩa quan trọng đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam trong thời kỳ đổi mới.
Từ hội nhập kinh tế quốc tế là trọng tâm, đến nay hội nhập quốc tế đã mở rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Năm 2019 đánh dấu 5 năm thành lập Ban Chỉ đạo Quốc gia về hội nhập quốc tế.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đề ra các định hướng chiến lược.
Các giải pháp lớn liên quan đến hội nhập quốc tế, đề xuất những nhiệm vụ trọng tâm, trọng điểm.
Và thúc đẩy triển khai hội nhập quốc tế trong từng giai đoạn. Cái kết quả lớn nhất đó là cái sự chuyển biến về nhận thức và hành động.
Trong việc hội nhập quốc tế, đó là từ chỉ tham dự, bây giờ đã chuyển sang là chủ động tham gia và tích cực đóng góp xây dựng cơ chế cũng như thể chế của đa phương và đặc biệt là xây dựng các luật của trong đa phương. Đó là cái sự chuyển biến lớn nhất trong vòng 5 năm qua trên tất cả các lĩnh vực, từ chính trị, quốc phòng, an ninh đến kinh tế. Cái thứ hai đó là việc tham gia của cả các bộ ngành và địa phương cũng như người dân vào hội nhập quốc tế. 5 năm qua, ta đã thiết lập củng cố khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với 8 đối tác.
Đến nay, Việt Nam đã có mạng lưới quan hệ với 28 đối tác chiến lược và toàn diện.
trong đó có đủ các lĩnh vực
Đủ các nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã nỗ lực vươn lên để đóng vai trò nòng cốt dẫn dắt tại các diễn đàn khu vực quốc tế.
Nhất là ASEAN, ASEM, APEC, đồng thời tích cực đóng góp xây dựng định hình các thể chế đa phương.
Trật tự kinh tế chính trị quốc tế minh bạch, công bằng, dân chủ, bền vững.
Đồng thời khai thác, phát huy tối đa lợi ích mà đa phương đem lại.
Trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc, nhóm châu Á Thái Bình Dương nhất trí đề cử Việt Nam.
Làm ứng cử viên duy nhất của nhóm cho vị trí ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021. Nhiều quốc gia khác cũng ủng hộ Việt Nam vào trọng trách này.
Việt Nam thể hiện là một thành viên có trách nhiệm đóng góp và gìn giữ hòa bình.
Tại một số điểm nóng trên thế giới.
Tổ chức thành công thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai. Lần đầu tiên ta tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
của Liên Hợp Quốc, triển khai bệnh viện dã chiến cấp 2 tới Nam Sudan, giữ vững an ninh và ổn định biên giới trên bộ.
Chủ động kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển.
Ngoài ra, hội nhập quốc tế về văn hóa xã hội, khoa học, công nghệ, y tế và giáo dục đào tạo.
Cũng được triển khai mạnh mẽ, đồng bộ, tạo thuận lợi cho hội nhập kinh tế quốc tế.
Góp phần giữ vững an ninh quốc gia, gìn giữ và phát huy bản sắc dân tộc.
Thế giới đã bước vào giai đoạn phát triển mới với việc thực hiện các mục tiêu phát triển Liên Hợp Quốc.
đến năm 2030 và thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Nhiều vấn đề mới đặt ra trên các diễn đàn quốc tế và khu vực đòi hỏi có phương cách tiếp cận mới.
Hội nhập quốc tế sẽ tiếp tục là một nhiệm vụ quan trọng của Việt Nam nhằm củng cố môi trường hòa bình.
Tranh thủ các nguồn lực cho sự phát triển toàn diện đất nước trên mọi lĩnh vực.
Trả lời phỏng vấn truyền hình nhân dân về kết quả hội nhập quốc tế trong lĩnh vực chính trị.
An ninh, quốc phòng trong 5 năm triển khai nghị quyết 22, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn nhấn mạnh.
Kết quả bao trùm là hội nhập quốc tế bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Từ sớm, từ xa, từ khi nước chưa nguy.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa Thứ trưởng, hội nhập quốc tế trong lĩnh vực an ninh chính trị đã góp phần đắc lực củng cố vững chắc môi trường hòa bình.
Thuận lợi cho sự phát triển và xử lý các thách thức an ninh từ sớm từ xa.
Có thể khẳng định là hội nhập trong lĩnh vực này là nền tảng vững chắc cho hội nhập trong những lĩnh vực khác.
Vậy thì xin Thứ trưởng có thể chia sẻ về ý nghĩa kết quả của hội nhập quốc tế về chính trị an ninh.
Sau 5 năm triển khai nghị quyết 22 của Bộ Chính trị.
Có thể nói một cái kết quả bao trùm mà cũng là ý nghĩa bao trùm, đó là cái hội nhập trong lĩnh vực chính trị, an ninh quốc phòng.
Thời gian qua đã góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ của ta với tất cả các đối tác.
Đồng thời đấy là nó cũng góp phần làm nâng cao sự tin cậy chính trị giữa ta và các đối tác.
Nâng cao cái tiềm lực quốc phòng an ninh của chúng ta và đồng thời nâng cao cái vị thế của Việt Nam.
Ở các tổ chức diễn.
Quốc tế. Qua đó là góp phần tích cực vào cái việc duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định, tranh thủ được cái nguồn lực bên ngoài phục vụ cho việc bảo vệ chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của chúng ta.
Cũng như là nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Cái thứ hai đấy là hội nhập trong lĩnh vực chính trị an ninh quốc phòng.
Cũng là một cái tiền đề rất quan trọng để chúng ta thu hút sự quan tâm của các đối tác.
Qua đó là nâng cao cái hiệu lực hội nhập trong các lĩnh vực kinh tế và văn hóa xã hội.
Và hội nhập trong lĩnh vực chính trị an ninh quốc phòng cũng là một cái quá trình tập dượt.
Để chúng ta hoàn thiện cái cơ chế bộ máy cũng như là nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Để phục vụ cho cái hội nhập quốc tế toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Tầm quan trọng của việc giữ được hòa bình ổn định để có thể phát huy.
Cũng như là tận dụng những lợi ích mà hội nhập quốc tế mang lại.
Hội nhập trong lĩnh vực chính trị, an ninh quốc phòng là tạo điều kiện rất thuận lợi.
Để chúng ta duy trì được môi trường hòa bình ổn định.
Đây là cái điều kiện rất quan trọng để chúng ta có thể phát triển.
Trong cái bối cảnh tình hình thế giới và khu vực nó đang diễn biến rất là nhanh và phức tạp hiện nay.
Ngược lại, đến khi chúng ta đã tham gia hội nhập trong lĩnh vực này.
Chúng ta cũng đóng góp vào cái việc duy trì hòa bình ổn định chung của cả khu vực và thế giới.
Và chính vì thế mà cái vị thế của đất nước chúng ta ở trong khu vực được nâng cao.
Sự quan tâm của cộng đồng quốc tế đối với Việt Nam cũng nâng cao.
Qua đó thì nó củng cố thêm, vững chắc thêm.
Vị trí của chúng ta và nó tạo ra cái nền tảng mà chúng ta đã có một cái phương châm từ rất lâu rồi.
Tức là bảo vệ đất nước từ khi còn rất sớm, từ xa.
Và khi chúng ta chưa gặp nguy.
Thì lúc đó là cái hội nhập quốc tế trong lĩnh vực chính trị an ninh quốc phòng.
Sẽ giúp chúng ta có được cái vị trí tốt như vậy trong cái quá trình hội nhập và phát triển.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng.
và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân